Theo lời mời của chính phủ Nhật Bản, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ tới dự các sự kiện chính thức.
Tại lễ đăng quang của Nhật Hoàng Naruhito và dự kiến sẽ có một số cuộc tiếp xúc với các lãnh đạo dự sự kiện.
Chuyến đi của Thủ tướng kéo dài từ ngày 22 đến ngày 23 tháng 10.
Thể hiện sự coi trọng của Việt Nam đối với mối quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Và việc phát triển mối quan hệ giữa hai nước.
Dự kiến tham dự lễ đăng quang sẽ có gần 200 đoàn, trong đó có hơn 70 đoàn cấp tổng thống.
Và khoảng 25 đoàn hoàng gia các nước.
Nhật Hoàng Naruhito chính thức kế thừa ngôi vị vào ngày 1 tháng 5 năm 2019 với niên hiệu Reiwa, lệnh hòa.